Vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Ba bị cáo gồm Nguyễn Quang Trung, cựu tổng giám đốc Công ty Cổ phần Đầu tư Phát triển Nhà Đà Nẵng.
Lâm Phụng Tiên, cựu kế toán và Nguyễn Văn Nam, cựu trưởng phòng dự án.
Vừa bị Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng đưa ra xét xử.
Theo cáo trạng, từ ngày 30 tháng 4 năm 2009 đến ngày 30 tháng 3 năm 2020.
Để thực hiện việc cổ phần hóa, công ty đầu tư phát triển nhà Đà Nẵng đã định giá giá trị quyền sử dụng đất còn lại.
Tại ba dự án không đúng với số lượng, chất lượng tài sản theo đúng quy định.
Gây thất thoát tài sản của nhà nước hơn 64 tỷ đồng.
Tòa án nhân dân tp Đà Nẵng tuyên phạt các bị cáo Nguyễn Quang Trung 8 năm tù.
Lâm Phụng Tiên 4 năm tù, Nguyễn Văn Nam 3 năm tù.
Cùng về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Công an tỉnh Đắk Nông cho biết, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đã ra quyết định tạm giữ hình sự.
Hai đối tượng Dương Đình Hợi và Huỳnh Văn Giang cùng chú tại tỉnh Bình Phước.
Để làm rõ hành vi mua bán vận chuyển hàng cấm.
Đây là hai đối tượng bị phát hiện bắt quả tang đã vận chuyển tàng trữ tổng cộng gần 575 kg pháo nổ.
Thông tin có trong cụm tin vắn ngay sau đây.
Trước đó tại xã Đắc Nia, thành phố Giang Nghĩa.
công an tỉnh đắk nông phối hợp với công an tỉnh đắk nông
Xã Đắc Nia, phát hiện Hợi và Giang đang có hành vi vận chuyển gần 500 kg pháo nổ.
Mở rộng điều tra khám xét nơi ở của hai đối tượng, lực lượng chức năng phát hiện và thu giữ thêm gần 75 kg pháo nổ.
Tại Hải Dương, phòng trọ của một nhà dân ở phường Sao Đỏ, thành phố Chí Linh.
Công an thành phố Chí Linh phát hiện bắt quả tang Phạm Xuân Khải đang thực hiện hành vi sản xuất trái phép pháo nổ.
Thu giữ trên 60 kg pháo các loại.
Tại cơ quan công an, Khải khai nhận sản xuất số pháo trên để bán kiếm lời.
Hơn 3 tấn cá tầm sống không rõ nguồn gốc vừa bị công an tỉnh Lào Cai phối hợp với công an xã Bản Lầu.
Lực lượng biên phòng Bản Lầu bắt giữ tại khu vực huyện Mường Khương.
Tuần tra tại khu vực xã Bản Lầu, huyện Mường Khương, đến khu trang trại chăn nuôi gà giống của một hộ dân.
Lực lượng chức năng phát hiện có nhiều xe ô tô đang dừng đỗ.
Làm việc với các lái xe này, tổ công tác phát hiện trên hai xe chở tổng cộng 172 bao tải dứa.
Bên trong là bao ni lông chứa cá tầm, tổng trọng lượng hơn 3 tấn.
Cả hai lái xe đều không xuất trình được giấy tờ liên quan đến số cá tầm nói trên.
Và khai nhận được một người đàn ông tên Dũng thuê chở số cá đến địa phận thôn Quốc Phương, xã Bản Lầu.
Để có người bốc hàng lên xe trở ra thành phố Lào Cai.
Toàn bộ số hàng bị tịch thu để tiếp tục điều tra.
Kiểm tra một nhà dân trên địa bàn xã Tân Hưng, thành phố Bà Rịa.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu môi trường công an tỉnh.
Phát hiện tại đây nuôi nhốt nhiều cá thể động vật hoang dã quý hiếm.
Tại hiện trường, lực lượng công an phát hiện 7 cá thể cây vòi hương. Đây.
Đây là loài động vật rừng thuộc nhóm 2B, danh mục nguy cấp quý hiếm.
Ba cá thể chuồn bạc má, hai cá thể chuồn đèn và ba cá thể rắn hổ hành.
Các cá thể này đều còn sống và đang được nhốt trong các lồng sắt.
Tại thời điểm kiểm tra, chủ nhà không xuất trình được giấy tờ.
Tài liệu chứng minh nguồn gốc hợp pháp các cá thể động vật rừng nói trên. Công an tỉnh Cao Bằng vừa phá thành công chuyên án ma túy, bắt 3 đối tượng, thu giữ 10 bánh heroin. Ba đối tượng bị bắt giữ là Ly Vảng Dình, Ly Mí Chứ là em.
Điều tra làm rõ tổng khối lượng pháo tàng trữ và bán ra là hơn 230 kg. Tiếp đó tại tuyến đường thôn Nhật Tân, xã Mỹ Lộc, huyện Can Lộc, tỉnh Hà Tĩnh, Công an huyện Can Lộc phát hiện Trần Văn Ước, chú huyện Can Lộc, tàng trữ 3 hộp pháo hoa nổ và khai nhận còn cất giấu thêm một hộp pháo nổ loại 49 quả. Đấu tranh mở rộng, cơ quan công an bắt giữ Phạm Văn Vị, thu giữ 21 hộp pháo nổ. Vị khai nhận toàn bộ số pháo trên mua của một người không quen biết ở huyện Cẩm Xuyên, với tổng khối lượng pháo thu được gần 94 kg. Do có mâu thuẫn, nhóm thanh niên mang theo bình xịt hơi cay, dao, súng tự chế đi giải quyết mâu thuẫn. Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Xuyên Mộc, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu vừa khởi tố 9 đối tượng trong vụ án gây rối trật tự công cộng xảy ra trên địa bàn.
Trước đó, đối tượng Phùng Văn Duẩn gọi điện cho Nguyễn Văn Tiến để nói chuyện về mâu thuẫn giữa Tiến và em trai của Duẩn là Phùng Đức Quý.
Trong lúc nói chuyện, hai bên đã thách thức nhau nên Tiến đã gọi thêm một số đối tượng khác chuẩn bị hung khí đến nhà tìm anh em Duẩn và Quý nhưng không thấy.
Khi Duẩn và Quý biết nhóm của Tiến đi tìm mình, liền gọi thêm một đối tượng mang theo hung khí đi đánh nhau.
Riêng Duẩn chuẩn bị một khẩu súng tự chế đến nhà Tiến giải quyết mâu thuẫn.
Khi đến nơi, cả hai nhóm lao vào đánh nhau.
Duẩn rút súng bắn hai phát rồi lên xe máy rời khỏi hiện trường.
Sau khi nhận tin báo của người dân, Công an huyện Xuyên Mộc đã tiến hành truy xét, đưa các đối tượng về trụ sở để làm việc, đồng thời mở rộng truy bắt thêm các đối tượng có liên quan.